Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới tiếp tục mạnh thêm. Từ trưa mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 100 đến 150 mm.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 35 km. Đến 19 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km và suy yếu nhanh.
Cảnh báo mưa trên đất liền, từ ngày 9 tháng 10, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 7 giờ ngày 9 tháng 10 đến 19 giờ ngày 10 tháng 10 phổ biến từ 100 đến 150 mm, riêng Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có nơi mưa lớn hơn 200 mm.